Ngày 21 tháng 8 tại thành phố Đồng Hới, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình tổ chức lễ ký kết hợp đồng với đại diện tư vấn nước ngoài về thực hiện dự án điều chỉnh quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Bình đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 20.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Quảng Bình thuê tư vấn nước ngoài lập quy hoạch phát triển của địa phương.
Theo đó, trên cơ sở quy hoạch tổng thể do tỉnh Quảng Bình lập trước đây, nhà thầu tư vấn là công ty trách nhiệm hữu hạn McKinsey Company Việt Nam điều chỉnh bổ sung để bảo đảm tính hiện đại, phù hợp với yêu cầu phát triển trong và ngoài nước và sát với thực tế của địa phương.
Kinh phí thực hiện dự án là hơn 35,6 tỷ đồng, được trích từ ngân sách tỉnh và huy động từ các nguồn vốn hợp pháp khác. Thời gian thực hiện lập quy hoạch là 70 ngày.
Tỉnh Quảng Bình kỳ vọng đây không chỉ là quy hoạch tổng thể trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050, mà còn là tài liệu rất quan trọng để Quảng Bình tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư hàng năm, đồng thời cẩm nang cho các doanh nghiệp khi đến tìm hiểu cơ hội đầu tư tại Quảng Bình.